Sau 24 giờ truy xét, Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm rõ, bắt giữ đối tượng Tôn Thất Nhật Phong.
chú phường Kim Long, tp Huế, có hành vi cướp giật tài sản.
Trưa ngày 11 tháng 10 năm 2021, Phong điều khiển xe máy trên các tuyến đường tìm người sơ hở để cướp giật tài sản.
Khi đến trước số nhà 46 đường Dương Văn An, phường Xuân Phú, phát hiện một người phụ nữ đang đi bộ.
Cầm túi sách sơ hở, Phong điều khiển áp sát người phụ nữ, ra tay cướp giật túi sách bên trong có 10 triệu đồng.
Và một điện thoại. Nhận được tin báo, công an tp Huế nhanh chóng xác minh, truy xét đối tượng.
Đến 12 giờ trưa nay, 12 tháng 10, công an tp Huế đã bắt giữ được Phong và thu hồi tang vật của vụ.